Hiện nay các địa phương của nước ta vẫn đang quá chú trọng thị trường xuất khẩu mà chưa thực sự quan tâm đúng mức tới thị trường nội địa.
Trong khi nhu cầu tiêu thụ nông sản tại thị trường trong nước là rất lớn.
Các địa phương cần quan tâm hơn nữa trong việc xúc tiến thương mại nông sản tại thị trường nội địa để nhiều người dân trong cả nước biết đến nông sản nước nhà.
Hiện nay các sản phẩm nông nghiệp của nước ta như cà phê Tây Nguyên, xoài Cát Chu, vải thiều Lục Ngạn, nhãn lồng Hưng Yên là những nông sản Việt đang làm nức lòng người tiêu dùng thế giới.
Trên thực tế, hầu như các địa phương có những nông sản đặc sản này hiện đang quá chú trọng thị trường xuất khẩu mà đang quên mất thị trường trong nước.
Nhằm vực dậy thị trường truyền thống, một số địa phương đã phối hợp với các doanh nghiệp bán lẻ tổ chức những hoạt động thiết thực như tuần lễ nhãn lồng Hưng Yên tại Hà Nội năm 2017 là một ví dụ.
Có thể nói rằng ví dụ như là vải thiều Lục Ngạn, Bắc Giang hay là nhãn lồng Hưng Yên, đó là những cái đặc sản mà người Việt Nam, đặc biệt là người miền Bắc biết đến rất là lâu rồi.
Tuy nhiên, những khách hàng ở miền Nam hay là quốc tế người ta chưa biết nhiều, và khi người ta được thử những sản phẩm này thì họ đánh giá rất cao, và có thể nói là cái lượng tiêu thụ của chúng tôi cũng tăng theo cái sự đánh giá của khách hàng như vậy.
Cái tuần lễ nhãn lồng Hưng Yên ý, thì chúng tôi đặt ra cái yêu cầu rằng là phải làm sao để quảng bá được đúng cái thương hiệu của cây nhãn, nhãn lồng Hưng Yên đến với người tiêu dùng.
Để trên cái cơ sở đấy người tiêu dùng phân biệt giữa nhãn lồng Hưng Yên và các cái loại nhãn khác.
Vì đây là một cái thương hiệu đã được bảo hộ, đã có cái chỉ dẫn địa lý.
Tuy nhiên thì nhiều loại nhãn trên thị trường hiện nay là giả cái nhãn mác của nhãn lồng Hưng Yên để tiêu thụ, cho nên là ảnh hưởng rất lớn đến cái thương hiệu nhãn lồng của Hưng Yên cũng như là cái giá trị của nhãn.
Các sản phẩm được giới thiệu và bày bán tại đây đều là các sản phẩm đạt tiêu chuẩn chất lượng cao.
Đồng thời được sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP, bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm, đồng thời có gắn tem truy xuất nguồn gốc xuất xứ.
Cái vị nhãn thì tôi cảm nhận là nó giòn, nó ngọt, nó thơm mát, mà nó nói chung ăn nó dịu.
Tôi rất mong muốn có nhiều tuần lễ mà đặc sản như trình bày đặc sản như này để nhân dân được.
Thưởng thức. Và tỉnh Hưng Yên.
Không chỉ dừng lại ở tuần lễ nhãn lồng Hưng Yên tại Hà Nội.
Các địa phương của tỉnh Hưng Yên đã ký kết tiêu thụ sản phẩm với các siêu thị, trung tâm thương mại, chợ đầu mối tại Hà Nội.
Nhằm tạo lập mạng lưới các điểm bán sản phẩm hàng năm tại Hà Nội.